Nghị quyết số 36 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng đặt mục tiêu đến năm 2030, các ngành kinh.
Tế thuần biển đóng góp 10% GDP cả nước, kinh tế của 28 tỉnh thành phố ven biển ước đạt 65 đến 70% GDP.
Cả nước. Nhưng đã 4 năm kể từ ngày nghị quyết số 36 ra đời, tới nay vẫn chưa có một mét vuông mặt.
Biển nào được bản giao. Trong khi đó, hệ thống lồng bè nuôi trồng thủy sản ở Việt Nam vẫn chủ yếu.
Ở dạng thô sơ, tự phát, sử dụng những vật liệu như phào xốp, lốp ô tô, gây ô nhiễm môi trường nghiêm.
Trọng, ảnh hưởng tới du lịch, giao thông đường biển, thậm chí trồng lấn cả những khu vực cần bảo tồn.
Thiên nhiên. Quy hoạch mặt biển rõ ràng, cụ thể, ban hành quy chuẩn lồng bè nuôi trồng thủy sản nước.
Mặn là yêu cầu cấp thiết hiện nay để hoàn thiện.
Hạ tầng nuôi biển hướng tới một nền kinh tế biển bền vững. Người có tên chữ biển và không ai.
Việt Nam có 28 tỉnh thành có biển với tổng dân số 51 triệu người, mật độ dân số cao hơn mức trung.
Bình cả nước 1,9 lần. Trong hàng nghìn năm qua, không biết bao nhiêu người Việt đã gắn liền với.
Biển, sống nhờ biển cả và những luồng tôm cá. Nhưng mấy chục năm qua, với sự gia tăng dân số.
Nhanh chóng, sự xuất hiện của những con tàu chạy điện, những công cụ đánh bắt mang tính hủy diệt.
Nguồn lợi thủy sản đang ngày một cạn dần.
Theo Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế, tổng lượng cá ở Biển Đông đã suy giảm từ 70 đến 95.
Kể từ năm 1950, thực tế đó đặt ra yêu cầu giảm đánh bắt và tăng nuôi trồng thủy sản trên biển.
Cái nhận thức của người dân nó cứ có cá vào là bắt, người ta bắt là bắt sạch luôn, không có.
Con cá nhỏ người ta bắt để chiên, cá lớn thì người ta nướng, người ta ăn. Đấy, cho nên là.
Với cái cách như thế thì nó sẽ tận diệt rất là nhanh. Tăng nuôi biển và giảm đánh bắt, đó là yêu cầu.
Cấp thiết đặt ra với ngành thủy sản hiện nay. Trên thực tế, hoạt động nuôi biển đã xuất hiện ở.
Các vùng biển ven bờ ở Quảng Ninh, Phú Yên hay Phú Quốc từ hàng chục năm qua một cách tự phát. Đây.
Là những cơ sở nuôi trồng thủy sản ở tỉnh Quảng Ninh đã tồn tại trong nhiều năm qua. Những phao nổi này.
Được làm bằng vật liệu xốp, một vật liệu dễ phân rã, tạo ra rác thải trôi nổi trên mặt biển. Đặc.
Biệt sau mỗi dịp bão hoặc xuất hiện sóng to, gió lớn. Mỗi ngày nó bào mòn một tí thì cái dây nó rỗng ra.
Thì nó đồng nghĩa là nó sẽ nhanh hỏng cái quả phao đấy, thì nó sẽ trôi nổi đi. Lắm lúc những cái canh.
Bão xong gió xong ra nhá, một những cái giàn ở ngoài này nó có hàng trăm quả, có khi nó phải trôi mất khoảng.
Hai ba chục quả.
Và đây là hình ảnh thu gom phao xốp trên vịnh Hạ Long. Chỉ trong một tuần, tỉnh này đã phải vớt tới.
100.000 quả phao xốp. Những phao xốp này khi được thu gom về bờ, thậm chí cần tới những bãi tập.
Kết rất lớn và không thể xử lý một sớm một chiều. Những phao xốp trôi nổi trên biển không chỉ gây.
Ô nhiễm môi trường mà còn mất mỹ quan, ảnh hưởng tới các hoạt động khai thác du lịch tại Quảng Ninh.
Thực tiễn là xuất hiện là cái.
Tình trạng mà vật liệu nổi không thân thiện với môi trường sau một trận bão, sau những trận bão là.
Nó cứ tan rã trôi nổi rất là mất mỹ quan, ảnh hưởng đến môi trường, ảnh hưởng đến sự phát triển bền vững.
Người nuôi nhuyễn thể bằng lồng bè không chỉ dùng phao xốp mà còn dùng thùng phi cũ.
Vốn là công cụ chứa các loại hóa chất lỏng để kết bè nổi.
Bà con sử dụng chủ yếu là dùng các cái vật liệu là bằng phao xốp.
Rồi các cái phi nhựa tận dụng mà trước đây người ta đựng những cái hóa chất này kia thì nó sẽ ảnh hưởng đến môi trường.
Những vật liệu kém bền vững, thiếu thẩm mỹ và gây ô nhiễm môi trường như phao xốp, thùng phi cũ.
Lại là những vật liệu được sử dụng phổ biến trong nuôi nhuyễn thể bằng lồng bè ở nhiều tỉnh thành.
Duyên hải trong nhiều năm qua. Trong khi đó, các cơ quan quản lý lại khó xử vì cho tới nay.
Việt Nam vẫn chưa ban hành được các.
Quy chuẩn quốc gia về hoạt động nuôi trồng thủy sản nước mặn.
Không những vậy, sự thiếu vắng những quy chuẩn này còn được xem là điểm nghẽn trong thu hút đầu tư nuôi.
Trồng thủy sản quy mô công nghiệp, bởi khi chưa có quy chuẩn thì cũng chưa có đăng kiểm.
Do đó, các cơ sở, phương tiện nuôi trồng thủy sản trên biển không thể được công nhận là tài sản.
Được định giá tương xứng một cách hợp pháp, làm cơ sở cho việc vay vốn ngân hàng, đấu giá, chuyển nhượng hay thừa kế.
Thậm chí doanh nghiệp cũng không thể mua bảo hiểm cho những cơ sở này.
Dù hoạt động nuôi trên biển rủi ro hơn rất nhiều so với trên đất liền.
Cái việc tiêu chuẩn Việt Nam ra đời chậm, ra đời trễ, cũng như cái việc kéo đến là cái ngành bảo hiểm.
Sẽ không đi theo được. Và tiếp theo của bảo hiểm thì mới có cái hướng đi của tài chính.
vì hiện tại thì cũng có một số công ty bảo hiểm đa quốc gia đã bảo đến việt nam
Công ty bảo hiểm đa quốc gia đã vào đến Việt Nam.
Và thâm nhập vào cái thị trường này. Song cơ bản cũng đang lại là chờ đợi với cái tiêu chuẩn Việt Nam của chúng ta.
Hệ thống lồng bè tự phát, thiếu bền vững, gây ô nhiễm môi trường chỉ là một trong những bất cập của hạ tầng thủy sản ở Việt Nam.
Một vấn đề bất cập khác liên quan tới quy hoạch vị trí nuôi biển, giao mặt biển để phát triển nuôi biển bền vững.
Đây là những lồng bè nuôi hầu đặt ngay trong cảng cá Mắt Rồng, huyện Vân Đồn.
Tỉnh Quảng Ninh. Có thời điểm, những lồng bé như thế này chiếm một diện tích mặt nước lớn hơn rất nhiều.
Thậm chí ảnh hưởng tới cả luồng lạch tàu cá vào cập cảng. Thực trạng đó buộc chính quyền các cấp ở Quảng Ninh.
Phải vào cuộc sắp xếp lại hoạt động nuôi trồng thủy sản trên mặt biển.
Lấn chiếm vi phạm cái hành lang an toàn giao thông để nuôi nhuyễn thể, nuôi hầu thì cái này đã tập trung xử lý xong, xử lý dứt điểm.
thế còn lại thì cho đến thời điểm này chúng tôi chỉ có sáu trăm mười tám hộ nhân
18 hộ nuôi nhuyễn thể là nuôi hàu thì cũng đang phù hợp với cái quy hoạch theo tinh thần quyết định 80 của Thủ tướng Chính phủ vừa mới công bố.
Người nuôi trồng thủy sản tự phát mang tính quảng canh, manh mún tại những vùng biển ven bờ.
Hay nuôi theo kiểu du canh, du cư, tự ý di rời nay đây mai đó trên mặt biển.
Là thực trạng trên khắp các tỉnh duyên hải từ nhiều năm trước.
Nhưng những hoạt động tự phát này gây ra nhiều bất cập.
Như xung đột với hoạt động đánh bắt cá, với hoạt động du lịch hay công tác bảo tồn vùng di sản tự nhiên.
Đặc biệt, hoạt động nuôi trồng thủy sản tự phát phát triển quá mức.
Khiến cho hiệu quả kinh tế của chính những hộ nuôi hầu, nuôi ngao ngày càng đi xuống.
Trước ngày về cá nhân thì tôi nuôi rất được.
Và thậm chí là cái sản phẩm mà ngoài ý muốn và rất các bạn hàng đặc biệt Đài Loan và Hàn Quốc.

Chưa từng thấy cái sản phẩm ở đây.
Thế thì từ chỗ đó đến nay mà thì không có quy hoạch thì mọi người dân.
Cứ ai làm được, mạnh ai người ấy làm, mà tất cả cùng làm.
Và rất nhiều người làm đi như các anh các chị biết.
Kể cả các ngành chức năng biết từ 1.000 nhưng thực ra có 200 là người hợp pháp.
Thì từ đấy đâm ra là cái con hàu là không có nguồn dinh dưỡng, không có thức ăn.
Trong khi đó, các doanh nghiệp lớn lại chưa thể đầu tư nuôi trồng thủy sản.
Theo hướng thâm canh với quy mô công nghiệp.
Nguyên nhân hiện vẫn thiếu những quy hoạch biển rõ ràng, cụ thể, lâu dài.
Trước hết là Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là người mà xem xét cái đề án phát triển nuôi biển.
Của những cái đơn vị tổ chức cá nhân nộp lên, sau đó cấp phép cho họ để nuôi thủy sản trên biển.
Sau đó, sau khi cấp phép thì lại chuyển cái hồ sơ sang Sở Tài nguyên Môi trường.
Để xem xét cái việc giao khu vực biển cho họ.
Thì thực ra hai cái cơ quan này trong quá trình mà xem xét, họ phải hỏi ý kiến của rất nhiều cơ quan liên ban ngành khác.
Và cái đó nó kéo dài cái thời gian cũng như là cái gây những phiền hà mà theo tôi nghĩ là có thể cắt giảm.
Trước thực tế đó, thời gian qua.
Quảng Ninh và Hải Phòng là hai tỉnh đi đầu trong ban hành quy chuẩn kỹ thuật địa phương.
Về sử dụng cho các mô hình nuôi trên vùng nước mặn và nước lợ.
Cùng với đó, Quảng Ninh và Hải Phòng cũng đẩy nhanh quá trình quy hoạch, sắp xếp lại các hoạt động nuôi trồng thủy sản trên biển.
Lần này chúng ta làm tổng thể, làm bài bản tổng thể, phân khu rõ chức năng nào là dân sinh, chức năng nào là thu hút đầu tư.
Và cái việc thu hút đầu tư doanh nghiệp lớn.
Phải có diện tích từ 50 hectare trở lên.
Chúng ta phải làm bài bản.
Như vậy thì mới có cái hiệu quả thực tiễn trong nuôi trồng thủy sản.
Chúng tôi cũng đã tiến hành những cái biện pháp.
Thứ nhất là phối hợp với các địa phương để tiến hành các tuyên truyền, phổ biến hướng dẫn các quy định pháp luật.
Rồi tuyên truyền cho người dân có ý thức chấp hành tự nguyện tháo dỡ để phục hồi cái trạng ban đầu.
Thứ hai là tham mưu cho sở, tham mưu ủy ban thành phố.
Xin theo cái nghị định 11.
Xin ý kiến các bộ ngành.
Rồi Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình bên cạnh.
Để phê duyệt được những cái vị trí quy hoạch.
Để cho bà con vào những cái vị trí đấy.
Và căn cứ những vị trí đã được quy hoạch đấy.
Thì sẽ tiến hành cấp phép.
Rồi giao khu vực biển theo quy định pháp luật cho người dân.
Những nỗ lực của Hải Phòng, Quảng Ninh.
Được xem là tiên phong, đột phá trong phát triển hạ tầng nuôi trồng thủy sản.
Nhưng chừng đó vẫn chưa đủ.
để tạo ra một nội dung
Bước tiến mang tính bước ngoặt.
Cho ngành thủy sản ở Việt Nam.
Bởi những tiêu chuẩn, quy chuẩn mà họ đặt ra.
Mới chỉ ở cấp độ địa phương.
Và chưa phải là cơ sở pháp lý.
Để doanh nghiệp đăng kiểm lồng bè.
Bảo hiểm lồng bè, định giá lồng bè.
Và vay vốn bằng lồng bè.
Chỉ khi nào hệ thống tiêu chuẩn.
Quy chuẩn cấp quốc gia được ban hành.
Được áp dụng rộng rãi và đầy đủ.
Mới tạo ra điều kiện cơ sở.
Để doanh nghiệp đầu tư lớn cho nuôi biển.
Và điều kiện đủ là việc giao mặt biển.
Lâu dài cho doanh nghiệp dựa trên.
Quy hoạch tổng thể về mặt biển.
Luồng lạch và các khu vực chức năng.
Theo Nghị định số 11 của Chính phủ.
Một nghị định ban hành đã 3 năm.
Nhưng chưa kịp đi vào cuộc sống.
Đây là một trang trại nuôi cá biển.
Của công ty Kura Osakana Farm ở Nhật Bản.
Và đây là công cụ cho cá ăn Mumichon Cell.
Sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Tính năng cho ăn tự động của nó.
Được hỗ trợ bởi chỉ số thèm ăn của cá.
Một thuật toán AI phân tích.
Sự thèm ăn của đàn cá.
Bằng cách theo dõi hành vi bơi lội.
Và cung cấp cho nông dân khả năng điều khiển.
Từ xa máy cho ăn thông minh.
Từ máy tính hoặc điện thoại di động.
Điều này góp phần giảm lao động.
và ít tác động đến môi trường hơn.
Vì hầu như không có thức ăn thừa.
Chúng ta không thể tới gần.
Các lồng cá khi mà thời tiết xấu.
Cố gắng làm điều đó là rất khó.
Nó là một loại công việc lương cao.
Nếu xét đến công sức.
Và thời gian để đi hết một lượt.
Thời gian qua, các trang trại nuôi biển ở.
Nhật Bản áp dụng trí tuệ nhân tạo vào rất nhiều công đoạn.
Từ cho cá ăn.
Lựa chọn thời điểm thu hoạch.
Hay kiểm tra tình trạng sức khỏe của cá.
Những công nghệ này.
Giúp giá trị ngành nuôi trồng thủy sản Nhật Bản.
Đạt trên 20 tỷ yên.
Tăng hơn gấp đôi.
So với 5 năm trước đó.
Chúng tôi áp dụng AI.
Trong nhiều khâu.
Nhiều công đoạn trong nuôi trồng thủy sản.
Điều này giúp chúng tôi giảm chi phí nhân công.
Trong khi vẫn tăng năng suất và thậm chí.
Còn giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Với thị trường tiêu thụ cá tôm rộng lớn.
Nhật Bản là quốc gia đi đầu.
Trong đánh bắt, chế biến thủy sản.
Và với việc nhanh chóng.
Áp dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong nuôi trồng thủy sản.
Nhật Bản đang trở thành quốc gia.
Hàng đầu thế giới trong nuôi trồng thủy sản.
Cả về hàm lượng công nghệ.
Chất lượng sản phẩm.
Và tỷ trọng giá trị gia tăng thu về.